Tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo với chủ đề.
Phát huy nguồn lực và sức sáng tạo của nhân dân trong phát triển kinh tế xã hội ở các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội thảo đã nhận được 30 báo cáo tham luận và hàng chục ý kiến phát biểu.
Các ý kiến đặc biệt nhấn mạnh đến cách thức phát triển mọi nguồn lực trong nhân dân.
Đặc biệt là nâng cao tri thức cũng như chất lượng nguồn nhân lực vốn rất dồi dào tại khu vực.
Cùng với đó là cơ chế sử dụng lao động hợp lý, tạo môi trường thuận lợi giúp người lao động phát huy hết khả năng, kiến thức đã được đào tạo.
Yếu tố đa dạng văn hóa, giàu bản sắc văn hóa cũng được nhiều chuyên gia quan tâm.
Nhất là trong việc kết hợp khai thác du lịch dựa vào cộng đồng.
Nhấn mạnh sự khác biệt tạo ra nét hấp dẫn của từng vùng để thu hút khách du lịch.
Bên cạnh đó, vai trò và tầm quan trọng của công nhân, nông dân, trí thức cũng được đánh giá cụ thể.
Chi tiết gắn với từng địa bàn các tỉnh thành phố trong khu vực.
Hội thảo là diễn đàn để các nhà lãnh đạo, nhà quản lý, các nhà khoa học chia sẻ những kết quả đạt được.
Đánh giá hạn chế và khuyết điểm, đề xuất giải pháp nhằm phát huy tốt nhất mọi nguồn lực của nhân dân.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.